Khiến giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất thường trong tình trạng hỗn loạn.
Còn bên trong sân bay, theo Cảng vụ Hàng không miền Nam, vào giờ cao điểm, máy bay của các hãng hàng không trong và ngoài nước cất, hạ cánh liên tục.
Có khi tiếp nhận lên đến 807 chuyến một ngày.
Thế nhưng, hiện cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất có hai đường cất hạ cánh là đường 3.048 m và 3.800 m, cách nhau 365 m. Do lượng khách vượt 30%
So với công suất thiết kế, nên máy bay ở Tân Sơn Nhất thường phải chờ đường lan sân khi cất hạ cánh, dẫn đến cảnh ùn tắc cả trên không lẫn dưới mặt đất.
Không chỉ có một lúc nào đó mà tất cả các giờ trong ngày là đều rất là lượng xe lưu thông rất là nhiều.
Nhà nước cũng có đưa ra giải pháp để giảm thiểu cái kẹt xe ở đường Trường Sơn, khu vực sân bay Tân Sơn Nhất. Ví dụ như làm.

nhà nước cũng có đưa ra giải pháp để giảm thiểu kẻ xe ở đường trường sơn khu vực tân bay tân sơn khu vực tân bay tân sơn
Tiện ngày càng cao, dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông cả trong và ngoài khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Giải pháp nào để giải tỏa ách tắc giao thông trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất là câu hỏi không mới.
Nhưng vẫn còn mang đậm tính thời sự.
Thành phố chúng ta rơi vào một tình trạng mất cân đối nghiêm trọng giữa dân số, mật độ và hạ tầng kỹ thuật.
Trong đó chủ yếu là hạ tầng kỹ thuật giao thông.
Mà một trong những yếu tố của giao thông, tôi cũng đã nói nhiều lần là chúng ta mới tính đến giao thông động, tức là xe chạy.
Mà không tính được giao thông tĩnh, tức là xe đậu.
Bao nhiêu chiếc xe chạy phải có bấy nhiêu chỗ đậu cho nó.
Cái đó hầu như chúng ta không tính. Thế thì.
Khi chúng ta không có giao thông tĩnh thì tự nhiên giao thông động nó tràn ra.
Nó cứ phải chạy, nó không có chỗ đậu.
Tình trạng ách tắc giao thông được các chuyên gia dự báo sẽ còn nghiêm trọng hơn trong các năm tới.
Khi nhu cầu đi lại bằng đường hàng không không ngừng tăng cao.
Trong khi chờ đợi sân bay Long Thành được xây dựng đi vào hoạt động.
Việc cải tạo mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất là cần thiết và cấp bách.
Ngoài ra, Thành phố Hồ Chí Minh cần có giải pháp ưu tiên hàng đầu cho giao thông công cộng có sức vận chuyển lớn.
Ứng dụng các giải pháp công nghệ kiểm soát, điều phối giao thông.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nâng cao văn hóa giao thông cho người dân.
Phần là do cái lượng xe nhu cầu đi lại.
Một phần nữa là tôi nghĩ là do cái ý thức tham gia giao thông của cái người dân.
Cho nên là cái cảnh quan là lưu thông trên đường rất là lộn xộn.
Nhiều khi muốn chấp hành luật lệ giao thông nhưng mà cũng khó lắm.
Phố Hồ Chí Minh sẽ không thể trở thành một trung tâm lớn.
Thu hút đầu tư cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Nếu không có hệ thống cơ sở hạ tầng hiện đại và phát triển.
Là nhận định của các nhà quản lý, chuyên gia khi đề cập giải pháp phát triển giao thông đô thị.
Đối với thành phố thông minh thì tôi nghĩ là nó nặng về cái hướng là phát triển cái kỹ thuật thông tin.
Tức là nếu như cái phát triển thông tin tốt, nó sẽ giúp cho cái giải quyết cái vấn đề ách tắc cũng tốt.
Ví dụ như đi đường, có chỉ đường, biết chỗ nào ách tắc.
Tránh thì cũng rất là tốt.
Nhưng mà cái cơ bản vẫn là hệ thống hạ tầng giao thông.
Cái gốc của cái vấn đề là như vậy.
Thế thì trước đây thì chúng tôi cũng đã có một cái kiến nghị về cái việc.
Tức là nên phân vùng thành phố Hồ Chí Minh trong quy hoạch đó để phát triển.
Ví dụ như cái vùng hiện hữu thì nó tương đối ổn định rồi.
Thì chúng ta cũng rất là khó để có thể mở đường, giải tỏa dân để mở đường.
Thì lúc đó tốt nhất là chúng ta nên tập trung phát triển về phía đông.
Chúng ta có thể là có một cái kế hoạch phát triển hiện đại ở phía đông.
Thì nó sẽ tạo điều kiện tốt hơn cho các việc mà giải quyết các vấn đề về đô thị của Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện chương trình giảm ùn tắc giao thông.
giảm tai nạn giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, tổng nguồn lực thực hiện chương trình này là
Tỷ đồng sẽ dùng để đầu tư vào 97 dự án.
Dự án từ nguồn ngân sách thành phố.
Hai dự án từ nguồn vốn ODA, nguồn vốn chính thức từ nước ngoài.
Ba dự án từ nguồn vốn trung ương.
Và 10 dự án theo hình thức đối tác công tư.
Cần 10 cây số đường chúng ta có hơn 2 cây.
Gần 23% diện tích để cho giao thông chúng ta có.
Rồi. Cái này là vấn đề dài hạn của khắc phục đang tăng dần lên.
Cứ 5 năm thêm 1 triệu dân tức là thêm 1 triệu cái xe.
Và đến năm 2025 thì 100 người dân có 150 cái xe.
Và như vậy bài toán dân số và xe cá nhân ấy,
Nếu tốc độ như thế này vô phương.
Không thể giải quyết được vấn đề kẹt xe.
Cái này là mình dài hạn nhìn thấy hết rồi.
Thế phải tính lại thôi.
Một là bây giờ phải làm đường nhanh hơn.
Thì lại không có tiền nhiều.
Làm chậm thì phải làm cái đường cốt lõi.
Là lo phải lo.
Đây.
hai là phải tìm
Đất ở đồng 2.

Cách là phát triển phương tiện giao thông.
Để bớt giao thông cá nhân thì mới giải quyết được.
Năm 2000.
Sẽ có thêm 81 km đường.
Và 18 cây cầu được làm mới.
Và đưa vào sử dụng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, mật độ đường giao thông sẽ đạt 2.
Km trên km vuông.
Tỷ lệ đất dành cho giao thông đạt 12,9%.

Khối lượng vận tải hành khách công cộng đô thị.
Đáp ứng được 15% từ nhu cầu giao thông.
Để thực hiện các mục tiêu.
Trên, thành phố chỉ đạo các cơ quan.
Đơn vị liên quan.
Xây dựng cơ chế đặc thù.
Nhằm rút ngắn thời gian.
Các khâu trong công tác giải phóng mặt bằng.
Và tái định cư.
Đối với các dự án giao thông cấp bách.
Ngoài ra, tăng cường các giải pháp công nghệ hiện đại.
Tuyên truyền, giáo dục về an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các trường hợp lấn chiếm vỉa hè.
Ngắn hạn làm gì? Vẫn làm là ngắn hạn nhé.
Ngắn hạn chúng ta phải quan sát.
Những chỗ nào mà cái giao lộ không hợp lý.
Điều chỉnh giao lộ cho nó cắt lớp.
Điều tiết tuyến một chiều hai chiều cũng làm được.
Và điều tiết đèn xanh đèn đỏ.
Cái đó nó gọi là điều tiết thông minh.
Chỉ cái điều tiết thông minh là đã bắt đầu làm rồi.
Và 2019 sẽ còn làm nhiều nữa.
Thực hiện điều tiết giao thông thông minh.
Hiện nay từ hầm Thủ Thiêm là phải điều tiết thông minh đấy.
Chỗ khác chưa có đến ông mở.
Mở ra cái đi ào cái là không tắc.
Cho nên như vậy giải pháp ngắn hạn là.
Điều tiết thông minh.
đang làm và sẽ làm tốt hơn
Rồi xây dựng các nhà để xe.
Mà các nhà để xe cũng sẽ là thông minh.
Tức là họ vào đến cửa ngõ thành phố.
Họ bật cái điện thoại di động lên.
Tìm chỗ đỗ xe.
Quận nhất, quận 10, quận 3.
Thì nó hiện lên là các bãi đỗ xe chỗ nào còn trống.
Là cứ thế mò đến đấy thôi.
Chứ không có hỏi, không đi tìm nữa.
Thì cái đó là từ năm 2019 bắt đầu triển khai.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
trở thành đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó, nội dung xây dựng hệ thống vận tải hành khách công cộng chất lượng cao.
Dữ liệu mở về giao thông.
Thông tin dự báo giúp người dân tìm lộ trình di chuyển phù hợp.
Giảm ủng tắc.
Và đặc biệt là các giải pháp công nghệ.
Để dọn đường cho giao thông công cộng.
Nhằm xử lý các điểm nóng giao thông.
Như sân bay, bến cảng.
Nếu đề án này được triển khai như kế hoạch.
Sẽ góp phần giảm áp lực cho giao thông thành phố.
Vấn đề quan trọng là cần phải có những giải pháp hiện thực hóa đề án nói trên và đầu tư những dự án.
Quan trọng như thế nào trong bối cảnh nguồn ngân sách hạn chế?
Như vậy, ngoài việc vận dụng hiệu quả nghị quyết 54.
Về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Mà Quốc hội vừa thông qua.
Thì cần sớm nghiên cứu, rà soát, đẩy nhanh các thủ tục.
Đối với các dự án thực hiện theo hình thức PPP.
Để huy động mạnh mẽ nguồn lực xã hội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Giao thông đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Và câu chuyện kẹt xe thì vẫn sẽ còn tiếp tục được nói đến.
Bởi vấn đề này.
Hiện vẫn chưa được giải quyết.
Đường xá giao thông thì hầu như vẫn thế.
Cầu vượt thì cũng chưa xây dựng được nhiều thêm.
Nhưng người và xe thì càng ngày càng thêm nữa.
Giải pháp tạm thời thì thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã đưa ra những phương án cụ thể để triển khai.
Tuy nhiên, điều đó còn phụ thuộc rất nhiều vào.
Ý thức của người dân tham gia giao thông.
Và những chợ cóc, những quán hàng lấn chiếm.
Vỉa hè, lòng lề đường gây cản trở giao thông.
Và cũng là nguyên nhân gây kẹt xe.
Cũng sẽ phải là.
Đang được xử lý và lập lại trật tự.
Bên cạnh đó thì phương tiện vận tải công cộng.
Như là xe buýt.
Nếu phát triển và được số đông người lựa chọn.
Cũng đang là bài toán.
Cần Thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm giải quyết.
Chẳng hạn như kế hoạch mở đường riêng cho xe buýt.
Hay là khuyến khích xe buýt nhỏ.
Để có thể vào những tuyến đường nhỏ hơn.
Tiếp theo đây, chuyên mục Đô thị thông minh xin giới thiệu cùng quý vị một số giải pháp.
Ứng dụng công nghệ mới, công nghệ thông minh.
Hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Google Maps, một cái tên quá quen thuộc đối với nhiều người.
Ngoài tính năng chính là dẫn đường.
thì công cụ này còn được trang bị khả năng hiển thị mật độ giao thông các tuyến đường.
Theo thời gian thực.
Bước 1. Trên máy tính hoặc smartphone.
Bạn truy cập vào ứng dụng Google Maps.
Hoặc trang web theo đường dẫn sau.
bước hai trên máy tính hoặc smartphone
Khung tìm kiếm, nhập vào điểm xuất phát và điểm đến trong lộ trình di chuyển.
Chọn vào biểu tượng Layer trên smartphone.
Hoặc menu ba gạch ngang trên máy tính.
Chọn giao thông.
Bước 3. Lúc này, lưu lượng giao thông trong lộ trình di chuyển sẽ được hiển thị.
Những vạch màu đỏ hoặc gần đỏ.
Thể hiện tình trạng kẹt xe hoặc ùn tắc.
Từ dữ liệu này, bạn có thể tự vạch ra lộ trình mới cho mình.
Để tránh kẹt xe trong giờ cao điểm.
Đây có thể nói là dịch vụ tốt và chính xác nhất.
Về dự báo tình hình giao thông của các tuyến đường tại Hồ Chí Minh.
Trước mỗi chuyến đi trong giờ cao điểm, bạn nên truy cập vào.
Sau đó chọn vào tình hình giao thông để theo dõi các tuyến đường có lưu lượng giao thông cao.
Được cảnh báo là kẹt xe, ùn tắc.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo